Quay trở lại với Thượng Hải, Chung Nam Sơn, chuyên gia dịch tễ hàng đầu Trung Quốc cho rằng.
Thượng Hải đã mắc một số sai lầm trong đợt bùng phát dịch COVID-19 mới do không hiểu rõ biến chủng Omicron.
Ông Chung Nam Sơn phát biểu trong cuộc họp trực tuyến với các quan chức y tế Trung Quốc, SCMP đưa tin.
Các biện pháp kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh ở Thượng Hải còn nhiều thiếu sót.
Do chưa hiểu rõ đặc tính lây lan của biến chủng Omicron.
Ông Trung lưu ý, về tổng thể Omicron dễ lây lan, có triệu chứng tương đối nhẹ.
Và có tỷ lệ tử vong tương đối thấp so với biến chủng Delta.
Nhưng chúng ta phải ngăn chặn nguồn lây nhiễm ngay từ đầu đợt bùng phát.
Theo ông Chung Nam Sơn, bất chấp dịch bệnh lây lan mạnh ở Thượng Hải.
Trung Quốc có thể dần nới lỏng chiến lược không Covid.
Ông Trung nói, Trung Quốc chưa thể hoàn toàn mở cửa vì điều này có thể làm tăng số ca tử vong do dịch bệnh.
Nhận xét của chuyên gia Chung Nam Sơn đưa ra trong bối cảnh Thượng Hải.
Thành phố hơn 25 triệu dân, trở thành tâm dịch lớn nhất ở Trung Quốc giữa đợt bùng phát mới.
Hôm ngày 9 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận thêm hơn 23.500 ca nhiễm COVID-19 mới sau 24 giờ.
Đa số các trường hợp không biểu hiện triệu chứng.
Thượng Hải đang áp dụng lệnh hạn chế tiếp xúc nghiêm ngặt với nhiều khu dân cư bị phong tỏa.
Nhằm ngăn chặn ổ dịch lây lan.
Cùng ngày, Phó thị trưởng Thượng Hải Tôn Minh cho biết.
Thành phố sẽ xét nghiệm diện rộng cho toàn bộ dân cư trong vài ngày tới.
Dựa trên kết quả xét nghiệm, thành phố sẽ được phân thành ba khu vực.
Bao gồm vùng phong tỏa, vùng kiểm soát và vùng cẩn trọng.
Theo Phó thị trưởng Thượng Hải, chính quyền thành phố đã có một số thiếu sót trong phòng chống dịch bệnh.
Bà Tôn Minh nói, rất nhiều công việc của chúng tôi làm chưa đủ tốt.
Và chưa đáp ứng sự kỳ vọng của người dân.
Chúng tôi sẽ cố gắng hết sức để cải thiện.
Bà Tôn Minh nhấn mạnh, hiện là thời điểm quan trọng nhất để Thượng Hải kiểm soát và ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Có thể thấy hiện tại Trung Quốc tiếp tục duy trì Zero Covid với những đợt phong tỏa liên tiếp.
Và xét nghiệm toàn thành phố khi mới chỉ ghi nhận 2 ca mắc.
Liệu Trung Quốc có thành công trong việc kiên quyết với chiến lược này hay không?
Và trong thời gian tới, quốc gia này có tìm kiếm những cách chống dịch khác hay không.
Đây vẫn còn là những câu hỏi khó đoán được câu trả.